Liên quan tới tình hình Nga-Ukraine, Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày hôm qua tuyên bố Nga và Ukraine sẽ tiếp tục đàm phán theo hình thức trực tuyến.
Ông nêu rõ dù chiến dịch quân sự đang tiếp diễn, Nga vẫn hy vọng có thể đạt được các thỏa thuận về lộ trình ngoại giao, đồng thời khẳng định Nga đang tiếp tục đàm phán.
Mở đầu cuộc gặp với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres tại Moscow, Tổng thống Putin bày tỏ hy vọng đàm phán sẽ mang lại kết quả tích cực và chấm dứt cuộc xung đột tại Ukraine.
Theo ông Putin, nỗ lực tại các cuộc đàm phán với Ukraine đã bị chệch hướng do những thông tin cho rằng lực lượng Nga có các hành động quân sự tại thị trấn Bucha ở ngoại ô Kiev.
Ông nhấn mạnh, quân đội Nga không liên quan tới sự kiện ở làng Bucha.
Nhà lãnh đạo Nga nói với người đứng đầu Liên Hợp Quốc rằng ông nhận thức rõ những quan ngại về chiến dịch quân sự của Nga tại Ukraine, đồng thời khẳng định sẵn sàng thảo luận về việc này.
Ông cũng cho rằng một âm mưu đảo chính chống chính quyền Kiev hồi năm 2014 đã gây ra tình trạng bạo động tại Ukraine.